Trong 2 tuần qua thì dịch COVID-19 đã lây lan nhanh gấp 13 lần so với trước.
Số quốc gia có người nhiễm thì tăng lên gấp 3 lần.
Quan ngại sâu sắc cả về tốc độ lây lan chóng mặt và mức độ nguy hiểm của dịch bệnh.
Cũng như là việc thiếu các hành động ngăn chặn dịch COVID-19.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã tuyên bố dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 là đại dịch toàn cầu.
Tuy nhiên, thì Tổng Giám đốc WHO cũng cho biết là dịch bệnh có thể được kiểm soát và đẩy lùi.
Như đã được chứng minh tại một số quốc gia.
Dịch COVID-19 vẫn đang lây lan với tốc độ chóng mặt tại châu Âu và Mỹ.
Với số ca nhiễm mới tăng vọt tại nhiều nước.
Mỹ ghi nhận số ca nhiễm mới tăng mạnh với 291 trường hợp.
Nâng tổng số ca dương tính với virus SARS-CoV-2 lên 987 người tại gần 40 bang.
Trong đó có 29 người đã tử vong.
Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố đình chỉ mọi chuyến bay từ các nước châu Âu.
Ngoại trừ Anh trong vòng 30 ngày.
Theo tin chúng tôi mới nhận được.
Thì nam tài tử điện ảnh Mỹ Tom Hanks cũng đã nhiễm virus.
Nguy hiểm này. Bên kia.
bên kia bờ đại tây dương
Các nước châu Âu cũng đang triển khai các biện pháp ứng phó khẩn cấp.
Italia vẫn là điểm nóng với số ca tử vong tăng từ 631 người lên 827 người trong một ngày.
Số ca nhiễm mới được xác nhận tăng hơn 2.000 ca, từ 10.149 lên 12.
Thủ tướng Italia Giuseppe Conte tuyên bố.
Các cửa hàng trên toàn quốc sẽ phải đóng cửa trừ siêu thị.
Cửa hàng thực phẩm và cửa hàng bán dung dịch tẩy rửa.
Tại Pháp có 2.281 trường hợp, tăng 497 người trong vòng 24 giờ qua.
Bộ Y tế Bỉ cũng thông báo có 314 ca mắc COVID-19.
Tăng mạnh so với con số 267 ca thông báo trước đó và đã có 3 người tử vong.